Thưa quý vị, tai nạn tại các tuyến đường ngang, lối mở dọc các tuyến đường sắt luôn là câu chuyện biết rồi nói mãi.
Mỗi vụ tai nạn xảy ra thì đều là bài học đắt giá cho mỗi người dân khi lưu thông qua những điểm đường ngang, lối mở.
Thế nhưng không phải ai cũng rút ra cho bản thân bài học từ các tình huống như vậy.
Chúng ta vẫn đang phải chứng kiến nhiều vụ tai nạn mà mỗi khi xem hình ảnh hay là clip thì đều phải giật mình và sợ hãi.
Đó là những vụ tai nạn xuất phát từ chính ý thức của người tham gia giao thông.
Phòng ngừa ngăn chặn tai nạn đường sắt, đặc biệt là tại các tuyến đường ngang lối mở vẫn là điều hết sức nan giải.
Ngày 23 tháng 3 tại Bình Định, barrier rào chắn tự động đã hạ xuống.
Nhưng mặc kệ, nhiều người vẫn cố tình lách qua rào chắn.
Và tai nạn đã xảy ra khi một nam thanh niên vẫn liều mình phóng xe chui qua barrier.
Cùng lúc đó, tàu vừa lao tới.
Cú tông mạnh đã khiến nam thanh niên bị hất văng ra xa, tử vong tại chỗ.
Chiếc xe máy cũng bị cán nát, biến dạng.
Còn đây là hình ảnh được nhiều người chia sẻ trên mạng xã hội trong những ngày vừa qua.
Thời điểm tàu đã đến rất gần, thanh chắn tàu đã hạ xuống.
Các phương tiện đều dừng chờ tàu đi qua.
Thế nhưng có hai xe ô tô vẫn cố tình vượt qua.
Và xe đi sau đã bị tàu đâm thẳng vào đầu xe.
Chiếc xe quay dọc theo đường tàu.
Điều đáng nói, trên xe này chở theo cả phụ nữ và trẻ em.
Xem lại clip này, nhiều người không khỏi bức xúc.
Nhanh một phút chậm cả đời.
Ham hố gì có vài phút cho tàu chạy qua rồi mới di chuyển tiếp.
Thiếu hiểu biết chứ không phải ẩu hay ý thức kém.
Đèn đỏ đường tàu là đèn duy nhất không xe nào được vượt, kể cả xe ưu tiên.
Chở cả gia đình mà đánh cược tính mạng như vậy, không thể hiểu nổi.
Cả nhà không sao là may lắm rồi.
Gắn bó với nghề gác chắn tàu đã 30 năm nay.
Chị Nguyễn Thúy Loan đã chứng kiến quá nhiều các tình huống tai nạn tại các đường ngang, lối mở.
Điều chị trăn trở nhất đó là hầu hết các vụ tai nạn này đều xuất phát từ ý thức.
Từ sự chủ quan của người tham gia giao thông.
Người dân kiểu như là tham gia giao thông là kiểu như rất là kém.
Không quan sát gì hết, là đèn điếc có hết.
Nhưng mà không quan sát thế là cứ lao cả vào dàn chắn đấy.
Đợt vừa rồi vừa mấy vụ ấy đấy, mấy vụ đâm cả vào dàn chắn đấy.
Nên là rất là nguy hiểm.
Đấy, hội chị.
Làm nguy hiểm sợ lắm.
Trong những năm qua, ngành đường sắt đã chi hàng nghìn tỷ đồng.
Để phòng ngừa, ngăn chặn tai nạn ở các đường ngang lối mở.
Trong đó có việc đầu tư lắp đặt hệ thống barrier tự động.
Hiệu quả của hệ thống barrier tự động cũng đã được ghi nhận.
Thế nhưng với những người thiếu ý thức, coi thường tính mạng của chính mình.
Thì những hình ảnh này cho thấy barrier tự động hay rào chắn có nhân viên cũng trở nên vô nghĩa.
Trước khi có tàu 5 phút, 3 phút thì barrier tự động đóng.
Và ý thức người dân rất tốt là dừng lại.
Nhưng vẫn có một số người ý thức kém, vẫn cứ chịu khó băng qua được.
Trong đó barrier đã đóng, chuông đã báo, đèn đỏ nháy, họ vẫn cứ băng qua.
Cũng có vẫn dấu hiệu là biểu hiện là nguy hiểm với tai nạn.
Cho nên đây là vấn đề là cần phải tiếp tục là giáo dục, tuyên truyền đến người dân.
Ý thức cảnh chấp hành luật lệ giao thông, đặc biệt là giao thông đường sắt.
Mong muốn chia sẻ với người tham gia giao thông là có ý thức hơn.
Trong việc tham gia giao thông để đảm bảo cho an toàn cho tất cả mọi người.
Hành vi mà cố tình băng qua các tuyến đường ngang, đường sắt khi mà tàu đang đến gần.
Hay là có barrier rồi vẫn cố tình lách qua, không khác gì một hành động tự sát.
Và có lẽ nhanh một phút, chậm cả đời.